Không khí đón xuân ngày mùng 1 Tết tại thành phố Hồ Chí Minh cũng khá nhộn nhịp.
Bên cạnh việc đổ về những địa điểm tổ chức các lễ hội như lễ hội hoa xuân, đường sách hay phố Ông Đồ.
Người dân thành phố cũng tập trung đông tới các đền chùa để dâng hương đầu năm.
Ngay từ sáng sớm, hàng ngàn người dân của thành phố Hồ Chí Minh đã tới những ngôi đền, ngôi chùa trên địa bàn thành phố.
Để dâng hương, cầu cho quốc thái dân an, sức khỏe và tài lộc dồi dào cho gia đình và người thân.
Tại đền thờ Đức Thánh Trần Hưng Đạo, rất nhiều gia đình đã đưa con em mình tới thắp hương.
Trước là nhớ ơn công lao của vị anh hùng dân tộc.
Sau là giáo dục cho con cháu về truyền thống dựng nước và giữ nước hào hùng của cha ông.
tại đền thờ đức thánh trần hưng đạo rất nhiều gia đình đã đưa con em mình tới thắp hương
muốn đến chùa và cầu chúc mọi điều tốt nành cho gia đình cùng họ hàng
Cách đó vài con phố, tại ngôi chùa Vĩnh Nghiêm, hàng ngàn người dân thành phố và du khách nước ngoài.
Các Phật tử cũng đã tới để thắp hương khấn Phật.
Bên cạnh các hoạt động mang tính tín ngưỡng như phóng sinh, xin sớ, đọc kinh.
Thì lễ chùa đầu năm cũng là một phong tục du xuân của người dân thành phố đủ mọi lứa tuổi.
Họ tìm về những ngôi chùa để cầu mong an lành cho gia đình và người thân.
Để lòng mình được dịu lại sau những tháng ngày vất vả mưu sinh.
Để cùng nhau học một cách sống từ bi trong suy nghĩ, lời nói và những cư xử hàng ngày sao cho hiền hòa hơn, tình nghĩa hơn. Đầu năm mới thì dân Việt Nam này ngay.
sao cho hiền hòa hơn tình nghĩa hơn
Và nhiều người tín ngưỡng, người ta tin rằng là đi đầu năm như vậy sẽ có những phúc lộc đến cho con cháu ông bà gia đình.
Năm nào cũng vậy, thường thì tối 30 hoặc sáng mùng 1 thì em sẽ đi lễ chùa.
Đi chung với gia đình để cầu bình an cho cả nhà.
Cũng như mọi năm, em thấy mọi người năm nay đi chùa nó là phong tục rồi.
Nên là đi chùa rất là đông đúc và cũng không khí rất là vui vẻ.
Đầu năm mới, cái phong tục tập quán của bà con mình là đi lễ chùa đầu năm.
Cầu xin may mắn cho gia đình mạnh khỏe, an vui, cầu cho quốc thái dân an.
Thành ra cô cũng như bà con ở thành phố là cứ đầu năm là đi chùa.
Xin lộc chùa đem về cho mọi thứ đều may mắn.